Thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia giảm nghèo bền vững, 10 hộ dân thuộc 4 thôn bản đặc biệt khó khăn của xã Tân Lập, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị được hỗ trợ bò giống.
Thế nhưng chỉ chưa đầy một ngày nuôi, nhiều hộ dân đã rất hoang mang khi phát hiện bò giống có triệu chứng lở mồm long móng.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Trị.
Theo các hộ dân được nhận bò giống cho biết, vì tin tưởng bò của dự án đã được tiêm phòng dịch bệnh đầy đủ nên không nuôi cách ly mà thả chung với đàn bò của gia đình.
Chỉ sau một ngày nhận nuôi, 4 trên 10 con bò giống đều có biểu hiện như đau chân, lở miệng, sùi bọt mép, chảy nước mắt liên tục.
2 ngày sau, người dân địa phương tiếp tục phát hiện thêm 6 con bò khác cũng bị lây nhiễm bệnh lở mồm long móng.
Sau khi tiếp nhận bò giống từ doanh nghiệp về từ ngày 29 thì đến ngày 31 thì chúng tôi phát hiện.
Thì cũng đã báo cáo cho Ủy ban nhân dân huyện để mà làm cái công tác là.
Có sự chỉ đạo dập dịch về phía địa phương thì chúng tôi cũng đã lập cái kế hoạch để tiêm phòng vắc xin.
Các số con bò của tại địa phương và phối hợp với doanh nghiệp để chữa trị các con bò mà bị phát bệnh.
Công ty trách nhiệm hữu hạn giống cây trồng vật nuôi Tân Thành có địa chỉ tại xã Cam Thành, huyện Cam Lộ.
Là đơn vị cung cấp bò giống tại xã Tân Lập.
Đại diện doanh nghiệp khẳng định.
Số bò giống đã được kiểm định nguồn gốc cũng như thực hiện đầy đủ việc tiêm phòng.